Các đơn vị cũng chỉ đạo cơ quan chức năng địa phương tăng cường điều tra, nắm tình hình, đề xuất giải pháp ngăn ngừa từ gốc hiện tượng này.
Kịp thời biểu dương khen thưởng các tổ chức cá nhân có thành tích trong đấu tranh phòng ngừa nạn rải đinh, vật sắc nhọn trên các tuyến đường bộ, góp phần phòng chống tai nạn giao thông.